Tại Hà Nội, hội thảo Cùng Hà Nội giảm rác thải nhựa đã được tổ chức với mục đích thảo luận về cách thức kiểm soát, phối hợp xử lý rác thải giữa chính quyền, doanh nghiệp và các nhóm cộng đồng.
Hội thảo Cùng Hà Nội giảm rác nhựa được tổ chức nhằm chia sẻ thông tin về những thách thức trong kiểm soát, quản lý rác thải nhựa trong xã hội nói chung và tại Hà Nội nói riêng.
Trong khuôn khổ chương trình, các cơ quan chính phủ cùng doanh nghiệp và các nhóm cộng đồng đã thảo luận, chia sẻ về cách thức quản lý, xử lý rác thải và trong dài hạn hướng tới giúp Hà Nội xây dựng chính sách quản lý loại rác thải này.
Chương trình được tổ chức bởi Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội phối hợp cùng Đại sứ quán Hà Lan và Hội đồng Quốc tế về sáng kiến môi trường địa phương, cùng sự có mặt của các tổ chức phi chính phủ và các nhóm cộng đồng.